Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã chủ trì một cuộc họp với các bộ ngành về đề án mô hình kinh tế chia sẻ.
Đây là phương thức kinh doanh mới, tận dụng lợi thế phát triển công nghệ để tiết kiệm chi phí giao dịch.
Mang lại lợi ích cho người tiêu dùng và tăng hiệu quả kinh tế.
Phó Thủ tướng chỉ đạo cần xây dựng ngay các quy định để điều chỉnh lĩnh vực này.
Cách tiếp cận là tạo điều kiện cho mô hình này ra đời, phát triển, chứ không thể mặc kệ hoặc không làm được thì cấm.
Khung pháp lý cho mô hình kinh tế chia sẻ cũng chính là một trong những điều được mong đợi nhất của kinh tế số năm 2019.
Theo một cuộc khảo sát của công ty Nielsen, công ty đo lường thông tin toàn cầu với hơn 30.000 người tiêu dùng trực tuyến.
Trên 60 quốc gia trên thế giới đã cho thấy kinh tế chia sẻ có tiềm năng lớn để phát triển tại Việt Nam.
Cũng theo khảo sát của Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương.
Cứ 4 người Việt Nam được hỏi thì có 3 người cho biết họ thích ý tưởng về mô hình kinh doanh chia sẻ.
và bảy mươi sáu cho biết
Cho biết sẵn sàng tận dụng các sản phẩm và dịch vụ theo mô hình này.
Cả thì nó hợp lý và nó cũng phù hợp với lại nhiều cán bộ hưu trí khi mà cái thu nhập nó thấp nhưng mà lại cần phải di chuyển một cách an toàn. Không chỉ là các ứng dụng gọi xe, mô hình kinh doanh chia sẻ cũng dần phổ biến ở nhiều lĩnh vực khác.
Như dịch vụ du lịch, chia sẻ phòng lưu trú.
Các chuyên gia nhận định.
Kinh tế chia sẻ không phải là hiện tượng nhất thời và đang có xu hướng dẫn dắt thị trường.
Vấn đề đặt ra là các cơ quan quản lý sẽ phải xem xét điều chỉnh khung pháp lý.
Vừa tạo thuận lợi cho mô hình kinh doanh này, vừa tạo sự cạnh tranh bình đẳng.
Ở trong một cái nền kinh tế chia sẻ thì tất cả những thành phần kinh tế có cái cơ hội để gắn kết với nhau.
Một cái hiện tượng mà bắt buộc là chúng ta càng ngày càng phải đi sâu vào.
Đó là cái xu hướng của thế giới và cũng là xu hướng phát triển của nền kinh tế Việt Nam.
Chúng ta thấy rằng là tháng 1 năm 2018 này.
Chính phủ đã giao cho Bộ Kế hoạch Đầu tư là chuẩn bị một cái đề án về kinh tế chia sẻ.
Và điểm này thì người ta cũng đã làm rõ rằng là kinh tế chia sẻ là gì.
Và những cái vai trò của các đơn vị cung cấp nền tảng cho cái kinh tế chia sẻ.
Thì cái đề án này cũng đã thể hiện được tương đối rõ.
Chắc chắn là nó cũng sẽ cần phải hoàn thiện thêm.
Nhưng tôi nghĩ rằng là không có chuyện ở Việt Nam kinh tế chia sẻ bị hạn chế hay đẩy lùi.
Cộng đồng doanh nghiệp và người dân hy vọng trong năm 2019.
Hệ thống pháp lý sẽ tạo thuận lợi cho mô hình này phát triển.
Nhưng đồng thời sẽ hạn chế những tiêu cực như kiểm soát nguồn thuế.
Từ các công ty tham gia mô hình này, tính bảo mật khi thanh toán trực tuyến, v v.
Thưa quý vị, đây là một sản phẩm của mô hình kinh doanh đa cấp.
Một loại hình kinh doanh tiên tiến được người tiêu dùng ở nhiều quốc gia trên thế giới ưa chuộng.
Trong thời gian đầu khi loại hình kinh doanh này du nhập vào Việt Nam.
Các cơ quan quản lý chưa có sự giám sát chặt chẽ, mô hình kinh doanh này đã bị biến tướng.
Nhiều đối tượng đã lợi dụng lòng tin của những người tham gia mạng lưới.
Để biến nó thành công cụ lừa đảo chuộc lợi cá nhân.
Đây cũng chính là bài học về việc quản lý rất nhiều các loại hình kinh doanh mới.
Sẽ xuất hiện trong thời đại công nghệ số.